Bộ Y tế đã có hướng dẫn công tác phòng chống dịch COVID-19 khi tổ chức dạy học trực tiếp gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo ngày 21 tháng 2.
Theo Bộ Y tế, thực hiện nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ ban hành quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Căn cứ tình hình dịch bệnh hiện nay trên thế giới và tại Việt Nam, tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín cao trên toàn quốc.
Bộ Y tế đã xây dựng, bổ sung một số nội dung hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học để tạo điều kiện thuận lợi cho cơ sở giáo dục khi tổ chức dạy học trực tiếp, cụ thể như sau.
Quy trình xử trí khi phát hiện trường hợp mắc covid mười chín trong cơ sở giáo dục.
Bước 1, khi có trường hợp F, báo ngay hiệu trưởng, ban chỉ đạo, tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Cán bộ y tế trường học hoặc ban chỉ đạo, tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Chuyển ngay trường hợp F xuống phòng cách ly tạm thời của trường học theo lối đi riêng đã được phân luồng.
Bước 2, hiệu trưởng, ban chỉ đạo, tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Thông báo đồng thời ngay cho trạm y tế cấp xã hoặc cơ sở y tế đã được giao nhiệm vụ phân công hỗ trợ trường học trong công tác phòng chống dịch COVID-19 để ngay lập tức đến xử lý cùng.
Bước 3, đối với lớp học có học sinh F, giáo viên chủ nhiệm cho học sinh ngồi yên tại chỗ.
Cán bộ y tế trường học và ban chỉ đạo, tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Cán bộ y tế cấp xã tổ chức điều tra, xác định các trường hợp F1 theo hướng dẫn của ngành y tế.
Việc xác định trường hợp là F1 thực hiện theo công văn số 11042 bitdp ngày 29 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế về việc điều chỉnh, định nghĩa ca bệnh covid mười.
Cán bộ y tế trường học và ban chỉ đạo, tổ an toàn phòng chống dịch covid mười chín của nhà trường.
Cán bộ y tế cấp xã tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh ngay cho toàn bộ học sinh của lớp đó.
Nếu trường hợp có kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2 thì được xác định là F và xử lý theo quy định.
Nếu không phải là F1 và kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh âm tính, cho những học sinh này đi học trở lại bình thường.
Nếu là F1 và kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh âm tính, cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 5 ngày và xét nghiệm RT-PCR.
Hoặc kháng nguyên nhanh, ngày thứ năm đối với những học sinh là F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Được ghi trên giấy xác nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín, phần mềm ứng dụng sổ sức khỏe điện tử hoặc pc covid.
Theo quy định, liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày. Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 3 tháng.
Tính đến thời điểm được xác định là đối tượng F1, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười.
Các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai vào ngày thứ năm.
Được đi học trực tiếp trở lại, nhà trường và phụ huynh học sinh tiếp tục theo dõi sức khỏe cho học sinh trong 5 ngày tiếp theo.
Đồng thời hướng dẫn học sinh thực hiện thông điệp 5K.
Cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và xét nghiệm RT-PCR hoặc kháng nguyên nhanh.
Ngày thứ bảy đối với những học sinh là F1 và chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày thứ bảy được đi học trực tiếp trở lại.
Nhà trường và phụ huynh học sinh tiếp tục theo dõi sức khỏe cho học sinh trong 3 ngày tiếp theo.
Đồng thời hướng dẫn học sinh thực hiện thông điệp 5K.
Bộ Y tế lưu ý, trong quá trình cách ly, theo dõi sức khỏe, nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác hoặc triệu chứng nghi ngờ khác thì thông báo ngay cho trạm y tế cấp xã, nhà trường để theo dõi và xử trí theo quy định.
Bước 4, đối với lớp có học sinh f.
Sau khi xác định đối tượng là F1, cho học sinh không phải là F1 di chuyển sang lớp học dự phòng và khử khuẩn toàn bộ lớp học.
Đối với học sinh các lớp học khác, nếu không có sự giao lưu tiếp xúc với f thì cho đi học bình thường.
Nếu xác định có học sinh tiếp xúc gần F1 với trường hợp F thì tiến hành xét nghiệm kháng nguyên nhanh với trường hợp là F1 đó và xử lý F1 như bước 3.
Cơ sở giáo dục không bắt buộc tất cả các học sinh phải xét nghiệm covid mười chín trước khi trở lại trường để học trực tiếp.
Bộ Y tế lưu ý, trường hợp phát hiện học sinh là F đang ở tại nhà, phụ huynh cho học sinh nghỉ học, báo ngay với nhà trường và trạm y tế cấp xã.
Nhà trường, trạm y tế cấp xã tiến hành truy vết các trường hợp học sinh là F1 liên quan và xử lý các trường hợp F1 như trên.
Yêu cầu cơ sở giáo dục không bắt buộc tất cả học sinh phải xét nghiệm trước khi trở lại trường để học trực tiếp, chỉ xét nghiệm đối với các trường hợp nghi ngờ sốt, ho, khó thở hoặc có triệu chứng nghi ngờ khác, hoặc có tiền sử tiếp xúc với F.
Học sinh mầm non tại Hà Nội đi học từ đầu tháng 3.
Sở Giáo dục và Đào tạo đang dự thảo xin ý kiến thành phố từ ngày 1 tháng 3, nếu diễn biến dịch trong phạm vi cho phép sẽ cho các mầm non đi học trên tinh thần tự nguyện, thống nhất với phụ huynh.
Báo cáo tại hội nghị giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã và xã, phường, thị trấn về công tác phòng chống dịch chiều ngày 17 tháng 2, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Lưu Hoa cho biết.
Ngành giáo dục Hà Nội đã tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 của 18 huyện thị xã, học sinh lớp 7 đến lớp 12 của 12 quận trở lại trường.
Từ ngày 21 tháng 2, tiếp tục tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận đến trường.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết thêm, Sở Giáo dục và Đào tạo đang dự thảo xin ý kiến thành phố từ ngày 1 tháng 3, nếu diễn biến dịch trong phạm vi cho phép, sẽ cho các mầm non đi học trên tinh thần tự nguyện, thống nhất với phụ huynh.
Để đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận trở lại trường từ ngày 21 tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo tiếp tục bám sát chỉ đạo của Ban chỉ đạo thành phố, giám sát và đôn đốc các nhà trường triển khai các biện pháp an toàn phòng chống dịch và đảm bảo chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị các quận huyện tổ chức diễn tập cho học sinh khi đi học trở lại.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận, huyện, thị xã sẽ bàn giao hoàn trả cơ sở giáo dục cho các nhà trường thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn để sẵn sàng đón học sinh trở lại khi thành phố cho phép.
Tại hội nghị, các quận, huyện, thị xã đã báo cáo về việc thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn, đặc biệt là việc đón học sinh trở lại trường học với các giải pháp phòng chống dịch linh hoạt, đảm bảo an toàn sức khỏe cho giáo viên và học sinh.
Đại diện lãnh đạo các quận cũng khẳng định đã sẵn sàng phương án, kịch bản đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 quay trở lại học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Kết luận phiên họp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng khẳng định trong những ngày qua, số ca bệnh tăng, song tình hình dịch bệnh của thành phố vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến khá phức tạp, vì vậy các cấp, ngành địa phương cần nâng cao nhận thức, chủ động trong công tác phòng chống dịch, tiếp tục tuyên truyền, nâng cao nhận thức trách nhiệm của cá nhân, tổ chức trong công tác phòng dịch cho bản thân, gia đình và cộng đồng, thực hiện nghiêm túc quy định 5K.
Ông cũng nhấn mạnh việc đưa học sinh trở lại trường học trực tiếp là điều cần thiết. Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các cấp ngành địa phương vào cuộc tích cực, coi đây là nhiệm vụ quan trọng, chủ động phối hợp với các nhà trường, triển khai nghiêm túc các công tác phòng chống dịch để đảm bảo tổ chức dạy học an toàn.

Nghiên cứu, xây dựng phương án và đề xuất, tham mưu về nội dung này, trong đó lưu ý đến các giải pháp tổ chức đảm bảo an toàn, linh hoạt và hiệu quả nhưng không cứng ngắc, cực đoan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng lưu ý, nhắc nhở công tác phòng chống dịch tại các địa phương là đặc biệt quan trọng.

Các sở ngành địa phương đang mở cửa các hoạt động trở lại, cùng với đó phải gắn liền với các giải pháp phòng chống dịch, không chỉ xây dựng kế hoạch chung chung mà cần có những biện pháp cụ thể để kiểm soát một cách chủ động tình hình dịch bệnh.